Trong không khí phấn khởi đón xuân Canh Tý và chào mừng kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Tối ngày 16 tháng 1 tại khu công nghiệp Tân Đức, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Liên đoàn Lao động tỉnh Long An đã tổ chức chương trình Tết Sum Vầy cho công nhân lao động có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Trong năm 2019, các cấp công đoàn trong tỉnh Long An luôn đặt nhiệm vụ đại diện bảo vệ chăm lo.
Nâng cao đời sống vật chất tinh thần cho công nhân viên chức lao động.
Trong năm đã huy động được hơn 50 tỷ đồng từ nhiều nguồn lực và việc tổ chức các hoạt động thiết thực.
Đã giúp cho người lao động có quyền lợi, bảo đảm phúc lợi tốt hơn như chương trình xây nhà mái ấm công đoàn.
Tiếp tục phát huy kết quả đạt được, Xuân Canh Tý đang đến.
Các cấp công đoàn đã vận động doanh nghiệp, các nhà tài trợ, mạnh thường quân thăm hỏi.
Tặng trên 57.000 phần quà cho công nhân viên chức lao động có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Tặng 5.000 vé xe và tổ chức 4 chuyến xe đưa đoàn công nhân lao động ở các tỉnh Đà Nẵng, Hà Nội, Cà Mau, Kiên Giang về quê ăn Tết.